Thưa quý vị, sau 12 giờ gây ra vụ án mạng tại Nghi Xuân, Hà Tĩnh làm hai người tử vong.
Đối tượng đã vào bệnh viện để sơ cứu vết thương, sau đó thì lẩn trốn tại một địa điểm.
Cách hiện trường khoảng 30 km thì bị phát hiện bắt giữ.
Thông tin từ Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh cho biết liên quan đến vụ án mạng.
Xảy ra vào đêm ngày 2 tháng 12 trên địa bàn thôn Yên Khánh, xã Xuân Yên, huyện Nghi Xuân.
Khiến hai người thiệt mạng.
Đến trưa ngày 3 tháng 12, lực lượng chức năng đã truy bắt thành công đối tượng Trần Thế Bảo.
Sinh năm 1989, trú tại thôn Mỹ Lộc, xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, là thủ phạm gây ra vụ trọng án nói trên.
Trước đó vào hồi 22 h 15 phút ngày 2 tháng 12, Công an huyện Nghi Xuân tiếp nhận tin báo.
Tại một ngôi nhà ở thôn Yên Khánh, xã Xuân Yên.
Người thân phát hiện chủ nhà là một người đàn ông sinh năm 1964 và người cháu sinh năm 1986.
Chú cùng thôn tử vong với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Sau 12 giờ tích cực truy tìm hung thủ, đến trưa ngày 3 tháng 12, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và bắt giữ thành công đối tượng Trần Thế Bảo khi đang lẩn trốn tại thôn Thượng Phú, xã Hồng Lộc.
huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, cách địa điểm gây án khoảng 30 km.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Trần Quốc Bảo khai nhận nguyên nhân gây ra án mạng là do mâu thuẫn bột phát.
đối tượng trần quốc bảo khai nhận nguyên nhân gây ra án mạng là do mâu thuẫn bột phát